Tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã thông tin về một số vụ việc xảy ra trên địa bàn thành phố thời gian gần đây.
Tại buổi giao ban, Chánh văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Phạm Quý Tiên thông tin.
Thời gian qua, một số cơ quan báo chí đăng tải các bài viết thông tin quan tâm đến việc công ty Nhật Cường.
Được thực hiện nhiều dự án với thành phố Hà Nội, lo lắng ảnh hưởng đến một số hoạt động của thành phố.
Trong đó cũng có một số thông tin chưa chính xác, chưa khách quan, đầy đủ.
Điều này dẫn đến bạn đọc nhân dân hiểu chưa đúng bản chất vấn đề.
Ảnh hưởng không tốt cho sự lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành của thành phố.
Xung quanh vấn đề này, ông Phạm Quý Tiên cho biết.

Chức năng của thành phố đang thực hiện rà soát tất cả các dự án liên quan đến công nghệ thông tin của thành phố và do nhiều đơn vị triển khai thực hiện. Trong đó mà có công ty Nhật Cường, đảm bảo thực hiện đúng quy định.
Cũng theo ông Phạm Quý Tiên, hiện vụ án đang được cơ quan điều tra tiến hành điều tra theo luật định.
Từ đó, Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố đề nghị các cơ quan báo chí.
Chờ kết luận chính thức của cơ quan điều tra để thông tin chính xác về vụ việc.
Và đưa tin theo cơ quan chức năng có thẩm quyền.